Ngày hôm qua, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, Cục trưởng Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội về thành tích triệt phá nhóm đối tượng hoạt động sản xuất, kinh doanh các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, hàng hết hạn sử dụng, hàng kém chất lượng.
Nội dung thư khen nêu rõ, vừa qua, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã chủ trì phối hợp với Cục Quản lý thị trường và Công an thành phố Hà Nội tổ chức đấu tranh chuyên án triệt phá nhóm 3 đối tượng hoạt động sản xuất, kinh doanh các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, hết hạn sử dụng, hàng kém chất lượng là sản phẩm dinh dưỡng, thực phẩm chức năng, sữa bột dùng cho người già, phụ nữ có thai, trẻ em, gây nguy hại nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân, thu giữ hơn 91.000.
100 sản phẩm, 38 tấn nguyên liệu, các loại thiết bị máy móc cùng nhiều vật chứng khác. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương thành tích của các đơn vị. Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an thành phố Hà Nội tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật, đồng thời phối hợp tổ chức tốt công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức cảnh giác và hỗ trợ lực lượng thi hành công.
Phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn vấn nạn hàng giả vì cuộc sống bình yên của nhân dân, tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.